Công an tp Hồ Chí Minh vừa thông báo về một vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng Công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2.
Vào ngày 6 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã thay đổi biện pháp ngăn chặn từ cấm đi khỏi nơi cư trú.
Sang bắt bị can để tạm giam đối với ông Huỳnh Thế Năng, nguyên tổng giám đốc công ty lương thực miền Nam Vinafood 2.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan tới vụ án này, ngày 26 tháng 10 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam bị can Đinh Trường Trinh.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại quảng cáo xây dựng địa ốc Việt Hân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa ra.
Quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Vũ Đức Bình để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác của công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391.
Và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không những không chấp hành mà còn to tiếng thách thức và có hành vi dùng mũ bảo hiểm tấn công.
Khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn, Bình vi phạm ở mức 0,741 mg trên một lít khí thở.
Lực lượng chức năng tỉnh Long An vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng sử dụng ô tô vận chuyển 290 kg pháo.
Mở rộng điều tra, lực lượng phá án tiếp tục thu giữ thêm 285 kg pháo.
Tổng cộng tại hai địa điểm đã phát hiện và thu giữ 575 kg pháo các loại.
Cụ thể vào rạng sáng ngày 5 tháng 12.
Tại đoạn đường thuộc.
Ấp Mới, xã Bình Tân, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Tuấn Khiêm trú tại huyện Đức Hòa.
Đang điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 70A 22785 có hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo.
Tiến hành kiểm tra phương tiện do Khiêm điều khiển, tổ công tác đã thu giữ 290 kg pháo.
Mở rộng điều tra, đối tượng khai nhận địa điểm giao nhận pháo cách địa điểm bị bắt là khoảng 500 mét.
Đang tàng trữ 285 kg pháo nổ.
Khiêm khai nhận toàn bộ số pháo trên vận chuyển thuê cho một người phụ nữ không rõ lai lịch.
Về huyện Đức Hòa để lấy tiền công và vụ việc đang được điều tra.
Thưa quý vị, vào khoảng 14 h 40 chiều ngày hôm nay, mùng 7 tháng 12.
Tại khu vực trại sửa chữa tàu thuyền Cầu Quan, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra một vụ cháy rất lớn và bước đầu xác định có khoảng 10 chiếc tàu bị thiêu rụi.
Trước đó, khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một tàu cá đang được sửa chữa.
Nhân viên của công ty sửa chữa và đóng tàu Phan Thiết đã cố gắng dập lửa nhưng không được.
Nên gọi điện thông báo lực lượng chức năng.
Chỉ trong ít phút, lửa đã lan sang nhiều tàu cá đang nằm chờ sửa chữa ở khu vực lân cận.
Hàng chục phương tiện và hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an tỉnh, bộ đội biên phòng.
Dân quân tự vệ và nhân dân đã tham gia vào công tác chữa cháy.
Tuy nhiên, do các tàu này có nhiều vật liệu dễ cháy, dầu máy và có gió mạnh.
nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Tụi em xuống coi người ta kéo tới đông để cứu được ghe nào cứu mà. Thấy nó khói rất là cao, rồi sau đó lửa nó bén mấy chiếc ghe cháy luôn. Cháy mấy chiếc ghe mọi người khẩn trương dập tắt, mọi người hô hố nhau chạy chữa cháy đồ dập tắt đồ cho bà con ngư dân. Trước tính chất nghiêm trọng của vụ cháy,
Lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm lao vào cứu tài sản của nhân dân.
Công an tỉnh Bình Định cũng đã có thông tin bước đầu về vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại không xác định xảy ra thương tích về người.
Tuy nhiên thì khoảng 10 con tàu đã bị cháy một phần.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trong quá trình các công nhân hàn xì ống bô tàu.
Khiến tia lửa hàn rơi xuống bén vào dầu trên tàu dẫn đến nguyên nhân vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Thuận vẫn đang huy động tối đa lực lượng để chữa cháy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Liên quan đến vụ việc một nhóm học sinh tại trường trung học cơ sở Văn Phú, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Có lời lẽ và cử chỉ xúc phạm cô giáo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sơn Dương đã ban hành quyết định tạm đình chỉ chức vụ và công tác lãnh đạo.
Đối với ông Nguyễn Duy Sáng, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Văn Phú, huyện Sơn Dương.
Để phục vụ công tác kiểm tra, xác minh làm rõ sự việc liên quan đến việc quản lý giáo viên học sinh của nhà trường.
Thời hạn tạm đình chỉ là trong vòng 15 ngày kể từ ngày 7 tháng 12 đến hết ngày 21 tháng 12.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang cũng đã có văn bản chỉ đạo kiểm tra.
Làm rõ nội dung video clip đăng tải trên trang mạng xã hội vào ngày 4 tháng 12.
Về vụ việc nhiều nam sinh được cho là học tại trường trung học cơ sở Văn Phú, huyện Sơn Dương.
Đã có hành vi dồn nữ giáo viên vào góc lớp, có những cử chỉ lời nói xúc phạm gây bức xúc trong dư luận.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo giao Ủy ban nhân dân huyện Sơn Dương chủ trì.
Phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo khẩn trương kiểm tra, làm rõ nội dung phản ánh trên trang mạng xã hội.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Theo quyết định của Liên Bộ Công Thương Tài chính thì từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, giá xăng được điều chỉnh giảm.
Đại diện Bộ Công Thương cho hay là phương án điều hành giá xăng dầu nhằm góp phần bảo đảm biến động giá xăng dầu trong nước.
Cơ bản phù hợp với biến động giá xăng dầu thế giới.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 509 đồng một lít xuống còn 21.290 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 668 đồng một lít xuống còn 22.322 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 475 đồng một lít về mức 19.
721 đồng một lít, dầu hỏa giảm 194 đồng một lít, dầu ma rút giảm 202 đồng một kg.
Về quỹ bình ổn, Liên Bộ quyết định không trích lập và ngừng chi sử dụng đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Đại diện Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết là tính đến thời điểm trước điều chỉnh.
Trước điều chỉnh giá thì số dư quỹ bình ổn tại doanh nghiệp là 3.048 tỷ đồng, không đổi so với kỳ điều hành gần nhất.
Còn Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản yêu cầu gửi danh sách cán bộ, đảng viên, công nhân viên chức vi phạm giao thông, gây tai nạn giao thông về Sở Nội vụ để phối hợp quản lý, xử lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao công an tỉnh tiếp tục thực hiện thông báo người vi phạm giao thông gây tai nạn giao thông đến nơi làm việc và học tập của người vi phạm.
Duy trì hàng tháng việc thông báo người lái xe gây tai nạn giao thông vi phạm nồng độ cồn trên báo đài tỉnh.
Đặc biệt phải gửi danh sách cán bộ, đảng viên, công nhân viên chức vi phạm giao thông gây tai nạn giao thông về Sở Nội vụ để phối hợp quản lý xử lý.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu công an tỉnh nghiêm cấm lãnh đạo, chỉ huy cán bộ chiến sĩ công an can thiệp tác động vào quá trình xử lý vi phạm về giao thông.
Thưa quý vị, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người với số tiền trên 26 tỷ đồng, Phạm Thị Nhường sinh năm 1982.
Trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam tạm giam để điều tra.
Thủ đoạn của Nhường là dùng các chiêu trò thể hiện bản thân có quan hệ với các tập đoàn bất động sản lớn để nhiều người dân chuyển cho Nhường 26 tỷ đồng đầu tư vào bất động sản do Nhường vẽ ra.
Tinh vi hơn, đối tượng còn sử dụng nhiều số điện thoại và giả danh là nhân viên các công ty bất động sản từ Bắc vào Nam để trao đổi thông tin về các dự án, yêu cầu nộp sớm tiền đầu tư nhằm bị hại tin tưởng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đề nghị những ai là bị hại của vụ án đến trình báo hoặc liên hệ trực tiếp với đồng chí Kiều Văn Khánh.
Điều tra viên thụ lý án theo số điện thoại 0985 030 686 để được hướng dẫn giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tiến hành dừng và kiểm tra xe mô tô do Huỳnh Ngọc Tú sinh năm 1973, trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện đối tượng vận chuyển.
Viên ma túy tổng hợp.
Vụ việc xảy ra vào lúc 19 h ngày 6 tháng 12 tại tuyến quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Thấy lực lượng chức năng, Tú nhảy xuống xe định bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tú khai nhận mua số ma túy nói trên từ một người Lào tại thị trấn Lao Bảo với số tiền 46 triệu đồng.
Với mục đích đưa vào thành phố Huế tiêu thụ.
Tú và đối tượng này có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và mới chấp hành xong án phạt tù.
Về địa phương gần một năm nay. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Minh Tuấn, 43 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tuấn và vợ 40 tuổi sống tại phường Long Bình.
Vào ngày 13 tháng 12 năm 2022, do ghen tức khi nghe thấy vợ đi với người đàn ông khác.
Nên Tuấn lấy một chai 500 ml chứa xăng rồi đi tìm chị vợ.
Gặp nhau giữa hai người xảy ra tranh cãi, Tuấn đã dùng xăng đổ vào người vợ và bật lửa đốt.
Hậu quả người vợ bị thương tích 79%. Hội đồng xét xử xác định hành vi của Tuấn đã phạm tội giết người.